Xin kính chào quý vị và các bạn.
trong ba ngày từ ngày hai mươi chín đến ngày ba mươi một
Do ảnh hưởng bởi vùng áp thấp nóng từ phía tây.
Kết hợp với trường phân kỳ trên mực
M, nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục có xu hướng tăng thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Ngày và đêm giao động ở mức là 24 đến 35 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày tại đây có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Riêng khu vực Tây Bắc có thể có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt vượt ngưỡng 36 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ cao xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện sẽ tăng cao.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi sáu độ.
Sau đó trong các ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tiếp tục tăng nhẹ và có nơi có nắng nóng gay gắt.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của giải mây rông phía Nam.
Nên vào thời điểm chiều tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây có phần dịu hơn so với các tỉnh phía bắc của khu vực Trung Bộ.
Với nhiệt độ ngày đêm là 24 ba mươi bốn độ.
Vùng cao Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam hoạt động có xu hướng mạnh hơn.
Nên trong những ngày tới có mưa rào và rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Thời gian mưa tập trung nhiều hơn với lúc chiều tối.
Ban ngày tại khu vực này thì vẫn có nắng gián đoạn.
Nên mức nhiệt tiếp tục giao động ở mức là từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa rông vào lúc chiều tối cũng tăng hơn.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực này vẫn còn nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động ở mức là 24 đến 33 độ.